Võ Văn Thưởng đánh giá cao công tác phòng chống dịch bệnh, chỉ đạo tuyến, công tác nghiên cứu khoa học, sản xuất vaccine đã đóng góp tích cực vào thành tựu chung của ngành y tế cũng như sự nghiệp chăm sóc sức khỏe nhân dân, giúp Việt Nam là một trong những nước đạt kết quả tốt trong việc khống chế nhiều dịch bệnh.
Cùng ngày, đồng chí Võ Văn Thưởng đã đến thăm, chúc mừng giáo sư tiến sĩ, bác sĩ, nhà giáo nhân dân Nguyễn Đình Hối, nguyên hiệu trưởng trường Đại học Y Dược, nguyên giám đốc Bệnh viện Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng chí Võ Văn Thưởng bày tỏ sự trân trọng với những đóng góp to lớn của giáo sư Nguyễn Đình Hối đối với ngành y tế Việt Nam nói chung và ngành ngoại khoa nói riêng.
Giáo sư chính là tấm gương sáng trong công tác giảng dạy, trong sự nghiệp chăm sóc sức khỏe nhân dân để các thế hệ y bác sĩ sau này noi theo.
Sáng nay, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức phát động phong trào thi đua yêu nước năm 2017 của thành phố. Đến dự có đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy thành phố Hồ Chí Minh.
Năm 2017, phong trào thi đua yêu nước của thành phố Hồ Chí Minh hướng tới những nhiệm vụ trọng tâm là phải khắc phục được những hạn chế tồn tại của năm 2016 như phát triển sâu rộng nhưng chưa toàn diện, đồng đều, nhiều nơi còn mang tính hình thức, chưa gắn kết với nhiệm vụ chính trị, tính lan tỏa chưa cao.

Năm 2018, thuế suất nhập khẩu ô tô xuống 0%, người mua có thể kỳ vọng vào ô tô giá rẻ.
Thưa quý vị, vào lúc 4 giờ sáng nay 25 tháng 2, một tàu cá của ngư dân Quảng Trị bị gió lốc đánh chìm khi đang neo đậu tại khu neo đậu tránh trú bão xã Triệu An, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Tàu cá QT 5579 TS của ngư dân Nguyễn Đức Giả ở thôn Phú Hội, xã Triệu An, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị ra khơi chuyến biển đầu năm vào ngày 21 tháng 2.

Ngay sau khi sự cố gió lốc làm lật tàu xảy ra, lãnh đạo huyện Triệu Phong đã đến kiểm tra, động viên ngư dân sớm khắc phục sự cố, sửa chữa lại tàu để tiếp tục ra khơi đánh bắt.
Mặc dù đã qua rằm tháng Giêng hơn nửa tháng nay, nhưng nhiều tàu cá xa bờ tại Quảng Bình vẫn chưa thể ra khơi vì thiếu lao động.
Để khắc phục tình trạng này, nhiều chủ tàu cá đã phải tăng tỷ lệ ăn chia, trả thêm lương cứng và thậm chí là tuyển bạn tàu ở vùng nông nghiệp, nhưng vẫn thiếu hụt bạn thuyền ra khơi.
Đây là thực trạng đang diễn ra tại nhiều xã biển của tỉnh Quảng Bình, ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân.
Khác với không khí ra khơi tấp nập sau Tết Nguyên đán hàng năm, vào thời điểm này, nhiều tàu cá xa bờ ở xã Bảo Ninh, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình vẫn phải nằm bờ.
Những nhu yếu phẩm này lẽ ra đã được chuyển lên các tàu cá, nhưng do chủ tàu chưa tìm được lao động nên vẫn phải xếp chồng đống ở khu vực bờ kè. Do cái năm ngoái là do cá chết cho nên.
Cái ảnh hưởng trong cái thu nhập của năm 2016 thì ảnh hưởng cho nên đến bây giờ thì bây giờ người ta cứ nghĩ như thế, bởi bây giờ bởi cái gì người lao động thì ảnh hưởng tới cái trực tiếp cái thu nhập.
Cho nên cái thu nhập nó có năm 2016 bị ảnh hưởng, cho nên tới đây họ cũng cứ suy nghĩ như thế, bây giờ họ đi làm ăn xa cho nên cái tình hình kêu người lao động rất là khó.
Xã Bảo Ninh có 370 tàu đánh bắt xa bờ, tuy nhiên đến nay chỉ mới có hơn 2/3 số tàu ra khơi đánh bắt, số còn lại vẫn đang lao đao tìm lao động.
Để có thể ra khơi, nhiều chủ tàu buộc phải tuyển bạn tàu ở những vùng sản.
Xuất nông nghiệp, thậm chí phải trả trước tiền lương, song vẫn thiếu lao động.
Nhân lực lao động mà trên những chiếc tàu lớn, có những tàu là trước đây đi 20, 22 người thì hiện nay lại 15, 16 người, họ vẫn phải cố gắng để ra khơi. Còn những chiếc tàu câu đi 8 người, 9 người, hiện nay 5 người, 6 người họ cũng phải ra khơi. Còn có những chiếc không có người, họ phải là đi là thuê để bạn, thuê bạn trước để đặt giống như là trả tiền trước cho bạn, mỗi người là từ 3 đến 5 triệu đồng đã, lúc nữa họ bị tương đối đầy đủ người ra khơi, nhưng trong lúc nữa thuê mà vẫn chưa đủ người, cho nên là những cái chủ tàu dù khó khăn mấy nữa họ cũng phải cố gắng.
Không chỉ có Bảo Ninh, tại các xã Đức Trạch, huyện Bố Trạch, Cảnh Dương, huyện Quảng Trạch cũng lâm vào tình cảnh tương tự.
Sau Tết Nguyên đán, nhiều ngư dân đã nỗ lực sửa chữa, đầu tư đóng mới tàu thuyền để vươn khơi bám biển.
Tuy nhiên, tình trạng thiếu hụt lao động như hiện nay đã ảnh hưởng rất lớn đến hiệu quả của nghề biển tại Quảng Bình.
Thưa quý vị.
Sau 3 năm liên tục nghiên cứu, tiến sĩ Phạm S, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã phát hiện nhiều đặc tính ưu việt và trồng khảo nghiệm thành công loài cây có quả mang hương vị 3 trong 1.
Loài cây này được ông đặt tên là Magic S và được Cục Sở hữu trí tuệ cấp bằng bảo hộ sở hữu trí tuệ.
Đây là công trình nghiên cứu giống cây trồng mới trong điều kiện sản xuất tại Việt Nam, lần đầu tiên được tác giả công bố.
Cây Magic S là loại cây họ cà, trong nhân dân đang tạm gọi là cây cà chua thân gỗ.
Cây Magic S là loại bản địa của dãy núi Andes thuộc Nam Mỹ, được tiến sĩ Phạm S đem về Việt Nam theo chương trình trao đổi giống cây trồng từ vườn thực vật Kew Hoàng gia Anh từ năm 2000.
Tại Việt Nam, cây này chính thức có tên thương mại là cây Magic S.
Tỉnh Lâm Đồng cũng đã tập trung chỉ đạo những giải pháp để thành phố Đà Lạt và vùng phụ cận giảm bớt nhà kính, nhà lưới.
Tuy nhiên, trong thực tế thực hiện vấn đề này rất là khó, bởi vì không ai nhường cho ai và không ai dành một vị.

Đây là một cây đảm bảo các yêu cầu hội nhập về kinh tế, vấn đề môi trường và không cần trồng công nhà kính nhà lưới nhưng vẫn có giá trị cao và phù hợp với du lịch canh nông.
Theo đánh giá của ngành chức năng, cây Magic S là cây hội nhập quốc tế bởi tiềm năng thị trường rất lớn của sản phẩm sản xuất từ cây này.
Cây thích ứng với biến đổi khí hậu bởi cây được trồng trong điều kiện tự nhiên, dễ chăm sóc, giá trị kinh tế cao.
Sau khi trồng khoảng 12 tháng, cây Magic S bắt đầu kết trái và ra trái quanh năm.
Năng suất mỗi cây đạt từ 20 đến 40 kg mỗi năm. Hiện giá bán tại thị trường Việt Nam khoảng 1 triệu đồng mỗi kg.
Cây này phát triển tương đối nhanh. Tính từ khi mà cái cây nó cỡ khoảng chừng độ 15 cm thì tôi cắm xuống trồng đến giờ phút này là hơn năm.
Nó cao như này mà nó có trái rồi.
Nó về chăm sóc cũng rất dễ.
Mà trồng cái cây này nó phù hợp với cả một số cái vùng trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng.
Và với cái giá trị kinh tế như hiện nay, và có thể nói là cây này là một trong những cái cây đang là đưa vào cái cây rất là hot của cái cây Magic.
Hiện nay là nó từ khoảng cỡ 12 đến 14 tháng khi chúng ta cho thu hoạch thì.
Với một cái cây như thế này thì có thể là cái năng suất.
Của nó mà khi chúng tôi trồng từ năm 2015 thì nó có từ khoảng 20 đến 40 kg trên một cây.
Qua kết quả nghiên cứu trên thế giới cho thấy quả Magic S có tác dụng cải thiện thị lực, phòng chống ung thư, giúp xương chắc khỏe.
Chữa các bệnh mãn tính, làm sáng da, chữa tăng huyết áp, bảo vệ tim mạch, giảm lượng đường trong máu.
Đặc biệt, trong quả Magic S còn có các chất chống oxy hóa, có cơ chế bảo vệ giúp ngăn ngừa viêm nhiễm và đông máu.
Với những ưu điểm vượt trội.
Magic S hứa hẹn mang lại nhiều triển vọng cho nền nông nghiệp Lâm Đồng nói riêng và của Việt Nam nói chung, góp phần phát triển kinh tế nông nghiệp.
Hiện có đến hàng triệu cá nhân doanh nghiệp đang bán hàng trên Facebook và các trang mạng xã hội khác.
Với doanh thu hàng chục, hàng triệu, thậm chí cả tỷ đồng nhưng không hề nộp thuế.
Đây là thực tế không công bằng với những hình thức kinh doanh khác, bởi lẽ họ đều phải thực hiện nghĩa vụ thuế đối với nhà nước.
Tranh thủ khoảng thời gian rảnh rỗi, chị Phạm Thị.
có kinh doanh trên trang cá nhân Facebook, kinh doanh được 3 năm nay.
Mỗi tháng cũng thu được trên dưới 10 triệu đồng, nhưng chưa bao giờ chị nhận được đề nghị nộp thuế.
Tôi cũng không thuê, không chạy quảng cáo trên Facebook mà tôi bán trên chính trang cá nhân của mình.
Chính vì thế mà cái nguồn thu của mình là có bao nhiêu là mình thu được về từng đấy.
Chứ mình cũng không phải đóng thuế hay là phải mất chi phí chạy quảng cáo nào nữa.
Như vậy, khung pháp lý đã có, nhưng không phải ai cũng biết mình có phải trong đối tượng nộp thuế hay không.
Và nếu phải nộp thì quy trình thực hiện như thế nào?
Bởi lẽ do đặc thù bán hàng trên mạng xã hội khá đa dạng.
Lại giao dịch chủ yếu bằng tiền mặt, thậm chí nhiều giao dịch chỉ sử dụng điện thoại hay email cá nhân rất khó để kiểm soát.
Có thể thông qua cái cơ sở dữ liệu kết nối để tìm ra cái mặt hàng đó.
Và lấy cái mặt hàng đó có thể là ướm thử với lại cái giá để xác định rằng có doanh thu bao nhiêu.
Nhưng mà nếu như họ gọi điện, họ đặt hàng qua điện thoại thì thực sự khó kiểm soát được.
Không thể nào qua các cái trang mạng Viettel hoặc VN.

Và đấy là cái khẩu cơm thuế.
Nếu như mà muốn quản lý thông tin, biết được là chủ Facebook ở đâu thì hoàn toàn có thể được.
Thế nhưng làm căn cứ để đến kiểm tra, đến để theo dõi xem người ta có kinh doanh hay không kinh doanh.
Hợp pháp hay không hợp pháp, quy mô đến đâu.
Chứ không có nghĩa rằng sử dụng cái dữ liệu ở trên Facebook để yêu cầu nộp thuế.
Theo các chuyên gia, vướng mắc hiện nay với cơ quan thuế là phần lớn các giao dịch được thanh toán trực tiếp bằng tiền mặt.
Và cũng không có hóa đơn thuế, ngay cả khi người mua và bán chuyển khoản qua ngân hàng.
Cũng không dễ tổng hợp được dòng tiền để xác định số thuế phải nộp.
Người tiêu dùng chờ đợi gì từ năm 2018 khi thuế nhập khẩu ô tô sẽ giảm dần xuống còn 0%?
Liệu có mua được ô tô khi giá xe nhập khẩu chỉ từ 80 đến 90 triệu đồng?
Trong khi cơ sở hạ tầng giao thông đang còn yếu.
Cộng thêm chính sách không khuyến khích xe cá nhân.
Nhà nước sẽ làm gì để vừa đảm bảo giảm thuế theo lộ trình đã cam kết?
Vừa đưa hệ thống giao thông công cộng phát triển hơn.
Giảm thuế nhập khẩu nhưng giữ nguyên, thậm chí là tăng các loại thuế phí khác.
Có lẽ là công cụ để điều tiết cho thị trường ô tô trong nước của ta trong thời gian tới.
Việc sử dụng nhiều hơn các phương tiện giao thông công cộng như xe buýt, đường sắt đô thị.
Sẽ là giải pháp tối ưu để cùng hướng tới những đô thị không ùn tắc giao thông.

Có thể thấy với cơ sở hạ tầng giao thông như hiện tại và chính sách không khuyến khích xe cá nhân.
Thì việc đi mua một chiếc xe giá rẻ như kỳ vọng dưới 100 triệu của người dân là khó có thể thành hiện thực.
Kể cả khi thuế nhập khẩu về mức không theo như cam kết.
Trên thực tế thì được sở hữu một chiếc xe ô tô riêng luôn là mơ ước của nhiều người.
Thế nhưng trong bối cảnh điều kiện giao thông ngày càng bức bối.
Thì có lẽ mỗi người cần hướng tới việc sử dụng và ủng hộ phát triển hệ thống giao thông công cộng.
Tại các đô thị nhiều hơn nữa.
Thưa quý vị, điều trị chăm sóc cho người bệnh bình thường đã vất vả, khó khăn.
Việc làm đó đối với những bệnh nhân tâm thần lại càng khó khăn gấp bội.
Với bệnh nhân tâm thần, ngoài các vấn đề về chuyên môn.
Thì yếu tố tâm lý chiếm tới trên 50% trong việc chữa trị cho người bệnh.
Với những bệnh nhân rối loạn tâm thần, tư duy, cảm xúc, hành vi.
Dối loạn về trí nhớ, trí tuệ và những người nghiện rượu, ma túy.
Đang được điều trị tại Bệnh viện Tâm thần Hải Dương.
Đã đặt lên vai những bác sĩ ở đây trách nhiệm vô cùng khó khăn.
Nhưng bằng tấm lòng lương y như tử mẫu, nhiều bệnh nhân đến đây đã được điều trị hiệu quả.
Nhân ngày Thầy thuốc Việt Nam 27 tháng 2, chúng tôi mời quý vị và các bạn.
Đến thăm Bệnh viện Tâm thần Hải Dương để cùng thấu hiểu những tấm lòng hết mình.
Vì người bệnh, sự cố gắng tận tâm với nghề nghiệp của họ thực sự đáng khâm phục.
Những bệnh nhân ngộ độc rượu do uống quá nhiều như thế này.
Phải 5 đến 7 bác sĩ và y sĩ mới đưa được vào viện.
Nhiều bệnh nhân do không kiểm soát được hành vi của mình.
Phải xích chân để không tự tử cũng như gây nguy hiểm đến những bệnh nhân khác.
Đó là những hình ảnh thường ngày ở Bệnh viện Tâm thần Hải Dương.
Nhưng dù vất vả, nguy hiểm hơn so với các bác sĩ ở các bệnh viện khác.
Nhưng các y bác sĩ điều dưỡng nơi đây vẫn hết lòng với người bệnh.
Về chế độ ăn của bệnh nhân này, mình phải nắm biết rõ để dùng thuốc.
Để cho đảm bảo được cái chế độ dinh dưỡng tốt thì dùng thuốc nó mới đáp ứng được.
Thì là chúng em phải theo dõi bác cái khẩu phần ăn.
Buổi sáng là đúng khẩu phần ăn thì có ăn hết không?
Buổi trưa cũng chúng em lấy cho ăn thì có ăn hết không?
Vào buổi tối cũng thế.
Còn về cái chế độ dùng thuốc là mình sẽ phải quản lý khắt khe hơn.
Bác sĩ thì bác cũng cứ nhiệt tình, bác ấy cứ đến.
Bác ấy cứ hàng sáng, sáng này thì cứ đến đo.
Viết rồi thì hỏi han xem là bình tĩnh như sao.
Với các y bác sĩ, điều dưỡng ở Bệnh viện Tâm thần tỉnh Hải Dương.
Họ không chỉ cần có chuyên môn vững vàng để chăm sóc sức khỏe cho người bệnh.
Mà quan trọng hơn là phải trò chuyện với họ, quan tâm, lắng nghe, chia sẻ với họ.
Vì vậy, chăm sóc và trò chuyện là một cách vừa để chia sẻ gần gũi.
Thân thiết với bệnh nhân, cũng vừa để nghe và tiếp nhận được chút ít thông tin.
Có thể phục vụ cho quá trình điều trị.
Bởi trong những câu chuyện không đầu không cuối.
Lại có những thông tin gây ra tình trạng bệnh của họ.
Từ đó giúp ích cho quá trình điều trị bệnh.

nhiều bệnh nhân tâm thần và người nhà bệnh nhân đến đây đều rất tin tưởng

Với tâm huyết và lòng say mê nghề nghiệp cũng như ý thức hết lòng vì người bệnh.
đều và trách nhiệm để góp phần đem lại cuộc sống mới cho những bệnh nhân tâm thần
trong phần tin thế giới sáu nước thành viên liên hợp quốc bị tước quyền bỏ phiếu
Cho những bệnh nhân tâm thần. Trong phần tin thế giới, 6 nước thành viên Liên Hợp Quốc bị tước quyền bỏ phiếu. Hàng chục nghìn người tị nạn Syria từ Thổ Nhĩ Kỳ trở về nước.
Thưa quý vị, Đại hội đồng Liên Hợp Quốc vừa tước quyền bỏ phiếu của 6 quốc gia thành viên.
Do không thực hiện đóng góp tài.
Chính bắt buộc thường niên.
Thành viên Liên Hợp Quốc nằm trong danh sách này là Venezuela.
Trong số này, khoản nợ của Venezuela là lớn nhất với 24 triệu đô la Mỹ.
Các nước còn lại nợ từ 19 tới 6,5 triệu đô la Mỹ.
Venezuela đang phải đối mặt với cuộc khủng hoảng kinh tế trầm trọng.
Lạm phát ở mức cao nhất thế giới.
Từ tháng 1 năm nay, Quỹ tiền tệ quốc tế IMF dự báo.
Năm 2016, lạm phát ở quốc gia Nam Mỹ này lên đến
Và sẽ lên tới mức 1.660% trong năm nay.
Theo thống kê chính thức, năm 2015, con số này ở mức 181%.
Năm 2016, kinh tế Venezuela tăng trưởng âm 18,6%.
Tổng thống Mỹ Donald Trump vừa ký thêm một sắc lệnh hành pháp.
Nhằm cắt giảm các quy định liên bang mà vị chủ nhân Nhà Trắng cho rằng.
Đang tạo gánh nặng cho các doanh nghiệp Mỹ.
Sắc lệnh hành pháp mang tên Thực thi chương trình nghị sự cải cách quy định.
Yêu cầu mỗi cơ quan chính phủ trong vòng 60 ngày phải thành lập đội ngũ có nhiệm vụ.
Đánh giá các quy định liên bang, từ đó đề xuất việc giữ lại, bãi bỏ hoặc thay thế các quy định này.
Trong tuyên bố đưa ra sau khi ký văn kiện trên.
Tổng thống Donald Trump nhấn mạnh sắc lệnh hành pháp này là một trong nhiều biện pháp.
Mà chính quyền sẽ triển khai để thu được những kết quả thực chất.
Trong nỗ lực cải cách quy định liên bang.
Cho đến nay, vị chủ nhân mới của Nhà Trắng đã ký tổng cộng.
Sắc lệnh hành pháp, phần lớn trong số đó liên quan đến các quy định của chính phủ.
Và thúc đẩy an ninh quốc gia.
Quốc vương Ả Rập Xê Út Salman sẽ có chuyến công du tới châu Á 3 tuần từ ngày 26 tháng 2.
Nhằm tìm kiếm các nguồn vốn đầu tư trong bối cảnh nhà xuất khẩu dầu mỏ lớn nhất thế giới này.
Đang nỗ lực đa dạng hóa nền kinh tế đất nước để tránh lệ thuộc vào dầu mỏ.
Trong chuyến công du này, quốc vương Salman sẽ thăm các nước Malaysia.
Nhật Bản, Indonesia, Trung Quốc và Maldives.
Chặng dừng chân đầu tiên của quốc vương Salman là Malaysia.
Tuy nhiên, chuyến thăm Nhật Bản và Indonesia sẽ là tâm điểm trong chuyến công du châu Á này.
Quốc vương Ả Rập Xê Út mong muốn thúc đẩy hơn nữa quan hệ kinh tế với Nhật Bản.
Nền kinh tế lớn thứ ba thế giới này, và Indonesia, quốc gia có dân theo đạo Hồi đông nhất trên thế giới.
Theo các phương tiện truyền thông Ả Rập Xê Út, ông Salman cũng có nhiều kỳ vọng về hợp tác kinh tế với Trung Quốc.
Trong chuyến thăm Bắc Kinh sắp tới.
Năm 2016, Ả Rập Xê Út bắt đầu thúc đẩy các nỗ lực cải cách kinh tế xã hội quy mô lớn.
Được biết đến là tầm nhìn 2030 để đa dạng hóa nền kinh tế.
Cơ quan tình báo Liên bang Đức đã tiến hành do thám hàng loạt nhà báo và cơ quan truyền thông quốc tế.
Thông qua việc nghe lén điện thoại, đánh cắp dữ liệu fax và thâm nhập vào thư điện tử.
Tạp chí Tấm gương của Đức cho biết việc theo dõi này đã diễn ra trong nhiều năm qua.
Và danh sách bị theo dõi gồm nhiều cơ quan truyền thông lớn.
Nằm trong tầm kiểm soát của BND có BBC và Reuters của Anh, New York Times của Mỹ.
Kể từ năm 1999 đến nay, ít nhất 50 số điện thoại, số fax và địa chỉ email của các nhà báo trên thế giới đã bị BND do thám.
Chi nhánh của Tổ chức Nhà báo Không Biên giới tại Đức, đã lên tiếng về vụ việc.
Cho rằng đó là một sự tấn công nghiêm trọng vào tự do báo chí và là một chiều hướng mới của vi phạm hiến pháp.
Trong khi đó, BND chưa đưa ra bình luận gì.
Khoảng 50.000 người tị nạn Syria từ Thổ Nhĩ Kỳ đã trở về nước kể từ khi Ankara khởi động chiến dịch quân sự mang tên.
Lá chắn sông Efaret từ tháng 8 năm ngoái tại quốc gia láng giềng.
Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu cho biết, ngoài mục tiêu đánh bật IS.
Thổ Nhĩ Kỳ cũng mong muốn đẩy lực lượng dân quân người Kurd ở Syri ra khỏi biên giới.
Và thiết lập một vùng an toàn để làm nơi tạm trú cho 2,7 triệu người tị nạn Syri.
Thổ Nhĩ Kỳ cũng một lần nữa kêu gọi thành lập một vùng an toàn cũng như một khu vực cấm bay tại Syri.
Để người tị nạn có thể sống an toàn ngay tại nước mình.
Từ vài tháng qua, lực lượng đối lập tại Syri được binh sĩ Thổ Nhĩ Kỳ hậu thuẫn.
Đã bảo vệ thị trấn Anbat trong khuôn khổ chiến dịch lá chắn sông Euphrates.
Bất chấp sự phản đối và cảnh báo từ chính phủ Syri.
Thổ Nhĩ Kỳ tuyên bố sẽ tiếp tục chiến dịch quân sự tại Syri cho tới khi IS bị đánh bật ra khỏi Anbar.
Một nhóm các nhà nghiên cứu Cuba cho biết.
Đã phát triển một loại vaccine trị liệu dành cho các bệnh nhân nhiễm HIV/AIDS.
Hiện đang trong giai đoạn thử nghiệm lâm sàng và được kỳ vọng là thành một sự lựa chọn mới.
Bên cạnh các loại thuốc kháng retrovirus như hiện nay.
Trung tâm Gen và Công nghệ sinh học La Habana cho biết, vaccine mang tên Teravac VIH này.
Đã được thử nghiệm trên 9 bệnh nhân và không cho thấy hiệu ứng có hại hay nhiễm độc.
Tuy nhiên, vaccine này không có chức năng chữa lành S.
Mà hướng tới mục đích thay thế mô hình trị liệu tam phần thông dụng hiện tại.
Nhà khoa học Cuba nhận định biện pháp thông dụng hiện tại ức chế sự phát triển của HIV có hiệu quả cao.
Song gây ra nhiều tác dụng phụ mà trong nhiều trường hợp buộc bệnh nhân phải ngừng điều trị trong một thời gian.
Việc áp dụng Teravac VIH được thực hiện song song qua hai đường là tiêm giữa các cơ và dạng xịt qua mũi.
Loại thuốc mới có thể tăng cường khả năng miễn dịch của cơ quan nội tạng và giảm lượng virus trong các tế bào CD8.
Hà Lan là một trong những quốc gia đầu tiên trên thế giới sử dụng xe buýt lội nước do điều kiện địa hình đặc thù.
Với phần lớn diện tích đất nằm dưới mức nước biển và có hệ thống sông ngòi chằng chịt.
Vậy nên xe buýt lội nước trở thành một phương tiện giao thông hết sức hữu dụng.
Tuy nhiên, những chiếc xe buýt lưỡng cư này cũng đang được sử dụng ở nhiều nơi khác trên thế giới.
Tại Hà Lan để quan sát cối xay gió hay những ngôi nhà màu đỏ ven sông.
Du khách có thể sử dụng Waterbus hay có thể hiểu là xe buýt đường sông với mức giá cho một chuyến tham quan.
Trong khoảng 2 tiếng là 20 euro cho người lớn và 15 euro cho trẻ em dưới 12 tuổi.
Trong 2 tháng đầu đi vào hoạt động, xe buýt lưỡng cư của thành phố Hafen City của Đức đã vận chuyển 6.000 lượt hành khách du lịch.
Nhiều thành phố khác của Đức đang có kế hoạch phát triển thêm loại xe này.
Năm 2015, Hàn Quốc đã khai trương tuyến xe buýt chạy dưới nước.
Mẫu xe lưỡng cư của Hàn Quốc có tốc độ tối đa là 140 km một giờ trên mặt đất và 16 km một giờ dưới nước.
Tại Dubai, du khách được sử dụng dịch vụ mang tên Wonder Beach.
Chiếc xe buýt này có 48 chỗ ngồi.
Wunderbiz lần đầu tiên được đưa vào sử dụng năm hai nghìn.
Trên xe có TV màn hình lớn và nhà vệ sinh.
Và các bạn thân mến, chương trình thời sự của truyền hình nhân dân đến đây cũng xin được kết thúc.